Chào quý vị khán giả, mở đầu bản tin 113 online trưa ngày hôm nay sẽ là những diễn biến mới nhất.
Về công tác cứu trợ các nạn nhân trong vụ sạt lở thủy điện Rào Trăng Ba trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trong sáng ngày hôm nay, ngày 14 tháng 10, Ban chỉ huy tiền phương đã triển khai 3 phương án tìm kiếm.
Cứu nạn cứu hộ để tiếp cận hiện trường vụ sạt lở và tính đến thời điểm này đã có 30 người mất tích.
Gồm công nhân thi công thủy điện và đoàn công tác tham gia cứu hộ cứu nạn tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Bên cạnh đó có 3 công nhân được xác nhận là đã tử vong.
Phóng viên Thùy Linh của truyền hình Công an Nhân dân đang có mặt tại Ban Chỉ huy tiền phương.
Để thông tin chi tiết về vụ việc, xin mời chị Thùy Linh ạ.
Thưa quý vị, hiện tại tôi đang có mặt tại trụ sở Ban Chỉ huy tìm kiếm cứu nạn cứu hộ vụ sạt lở thủy điện Rào Trăng Ba.
Tại xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và trong sáng ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã triển khai 3 phương án tìm kiếm.
Tiếp cận ba mục tiêu là thủy điện Rào Trăng 3, Rào Trăng 4.
Và nhà máy thủy điện Alin B2 để tìm kiếm những người đang mất tích.
Theo đó, phương án thứ nhất tiếp tục khơi thông tuyến đường 71, kết hợp xe đặc chủng đưa đội cứu hộ.
Tiếp cận theo hướng đường bộ đến thủy điện Rào Trăng Ba.
Phương án thứ hai, tổ chức lực lượng tiếp cận theo đường thủy từ hồ thủy điện Hương Điền đến hiện trường.
Phương án thứ ba là sử dụng trực thăng trực tiếp tiếp cận hiện trường. Sáng nay, máy bay trực thăng của quân đội chở theo nhiều cán bộ chiến sĩ cứu hộ cứu nạn cùng.

phương án thứ ba là sử dụng trực tiếp cận hiện trường
phương án thứ ba là sử dụng trực tiếp cận hiện trường
Dám qua lại. Với tinh thần xung kích tình nguyện, gần 100 cán bộ chiến sĩ của tiểu đoàn 1, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ đã không quản ngại khó khăn.
Dầm mình dưới nước, vớt bèo, khơi thông dòng chảy, tạo điều kiện cho nước sớm rút để người dân được lưu thông trở lại. Hôm nay là cái nhân nước đỡ họa nhờ các mấy anh lực lượng cảnh sát cơ động của bộ về hỗ trợ giúp đỡ cho địa phương chúng tôi để mà cơ nhân là trước mắt là khơi thông được cái dòng chảy, và thứ hai nữa là nhân dân là cơ nhân được đi lại.
Trước đó, tiểu đoàn 1 Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ cũng đã tổ chức dọn dẹp vệ sinh giúp thầy và trò trường tiểu học An Phước.
Xã Hòa Phong sớm hoạt động trở lại công tác dạy và học sau mưa lũ.
Dẫu là bùn đất ở sân trường hay dòng nước chảy xiết trên tuyến giao thông huyết mạch cũng không ngăn được tinh thần tình nguyện trong mỗi chiến sĩ cảnh sát cơ động. Cơ bản là cán bộ chiến sĩ tham gia với tinh thần là nhiệt tình, hăng say và được bà con nhân dân là đánh giá cao. Trong.
Thời gian tới thì đơn vị tiếp tục sẽ hỗ trợ bà con nhân dân cũng như thực hiện các nhiệm vụ khác theo cái mệnh lệnh của chỉ huy cấp trên.
Tình hình mưa bão ở miền Trung và thành phố Đà Nẵng sẽ còn nhiều diễn biến phức tạp.
Nhưng cán bộ chiến sĩ Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động vẫn luôn ứng trực.
Sẵn sàng giúp đỡ bảo vệ tính mạng và tài sản của nhân dân trên địa bàn.
Đồng thời tập trung khắc phục hậu quả, cứu nạn cứu hộ, sơ tán người dân đến nơi an toàn.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại kế D32, cư xá Vĩnh Hội, phường 5, quận 4, tp Hcm.
Về tội chống người thi hành công vụ.
Còn về tội bắt, giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Công an tỉnh Bến Tre đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Mỹ Duyên.
Sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại số 125B, khu phố 1, phường 8, thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1,8 cm sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Cao Phục Hải Lam Sơn, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại ấp Gia Thạnh.
Xã Thạnh Ngãi, huyện Mỏ Cây Bắc, tỉnh Bến Tre.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Mỏ Cái Bắc, tỉnh Bến Tre.
Về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.